Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện các công việc cần thiết.
Để hoàn thành tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi trong quý 2 năm 2022.
Để đầu quý 3 trẻ em được đến trường học hè và cuối quý 3 năm hai nghìn hai mươi.
Trẻ em đến trường vào năm học mới tập trung an toàn và hiệu quả.
Để chuẩn bị cho công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Hiện nay các địa phương đang ra soát, chuẩn bị nhân lực, vật tư sẵn sàng cho công tác tiêm chủng.
Được đảm bảo an toàn, hiệu quả nhất.
Được biết, hiện còn khoảng trên 10 triệu trẻ em độ tuổi từ 5 đến 12 tuổi chưa tiêm vaccine COVID-19.
Nếu bao phủ được nhóm đối tượng này thì chúng ta thực sự có miễn dịch cộng đồng.
Để trở lại cuộc sống bình thường mới và thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Đặc biệt khi nhóm độ tuổi này đang sắp trở lại trường học.